Bộ Công an cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Lê Tiến Phương.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị khởi tố, bắt tạm giam còn có các ông Sa Dương Thắng, nguyên giám đốc Sở Xây dựng.
nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận; Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá, và Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp.
Thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Trong các ngày 25 và 26 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh khám xét.
Đối với ông Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.